Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị và các lực lượng chức năng.
Đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa, lực lượng phối hợp đã phát hiện.
Bắt quả tang 5 đối tượng người Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy đá.
Một xe ô tô biển kiểm soát Lào. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ.
Cũng mang quốc tịch Lào, đang trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã thông báo cho công an huyện Sê Pôn của Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây.